Để quảng bá hình ảnh về đất nước con người Việt Nam tươi đẹp trong mắt bạn bè quốc tế.
Thúc đẩy phát triển du lịch trong nước, trong thời gian từ hôm nay 26 tháng 2 đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2023.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ miễn phí 100% vé tàu hỏa đi tất cả các tuyến.
Đối với tất cả phóng viên báo chí quốc tế tới Việt Nam tham dự đưa tin về sự kiện quan trọng này.
Điều kiện để được nhận ưu đãi này là tất cả các phóng viên báo chí quốc tế.
Có thẻ phóng viên dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần 2 do Vụ Thông tin Báo chí Bộ Ngoại giao Việt Nam cấp.
Các phóng viên quốc tế có nhu cầu đi lại bằng tàu hỏa trong thời gian này.
Liên hệ trực tiếp tại các điểm bán vé tại các nhà ga trên mạng lưới đường sắt Việt Nam.